Thông tin về công tác tìm kiếm người mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Hôm nay, lực lượng cứu hộ đã hoàn thành công việc đào bới, tìm kiếm trên bờ những công nhân mất tích tại khu vực sạt lở.
Tuy nhiên thì hiện nay vẫn chưa tìm thấy thêm thi thể.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, hiện nay hướng tìm kiếm của lực lượng cứu hộ là dòng suối Rào Trăng.
Trong ngày hôm nay, các lực lượng tập trung tìm kiếm quanh khu vực ven bờ suối.
Sau khi cơn bão số 10 đổ bộ vào đất liền, căn cứ vào tình hình thời tiết, lực lượng cứu hộ sẽ đào một con kênh nhỏ ngay bên cạnh suối Rào Trăng.
Nhằm nắn dòng chảy để thực hiện phương án tìm kiếm các nạn nhân bên dưới lòng suối.
Chiều dài phạm vi tìm kiếm các nạn nhân dưới lòng suối khoảng hơn 300 mét.